Nhằm giải quyết thực trạng quá tải tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương nghiên cứu mở rộng sân bay.
Tuy nhiên, mở rộng về phía Bắc hay phía Nam thì vẫn chưa có quy định cụ thể.
Để bảo đảm tính khách quan khi thực hiện điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì thuê tư vấn chuyên ngành nước ngoài có đủ năng lực, kinh nghiệm để khảo sát.
Nghiên cứu, đề xuất các phương án mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất cả về phía Bắc, khu vực sân gôn và phía Nam.
Trước mắt, Chính phủ chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu và đang thực hiện một số giải pháp cấp bách.
Như đẩy nhanh tiến độ thi công dự án mở rộng sân đỗ máy bay phía Bắc.
Phấn đấu hoàn thành dự án trong quý 2, quý 3 năm 2018.
Đưa các vị trí đỗ tàu bay qua đêm tại khu vực 19,79 ha đất quân sự đã bàn giao vào khai thác thương mại.
Xây dựng phương án sử dụng linh hoạt vị trí đỗ tàu bay.